Mở rộng điều tra sai phạm tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm khác.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can đối với ông Trần Kỳ Hình, sinh năm 1961.
Nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam để điều tra tội nhận hối lộ.
Cơ quan công an xác định từ năm 2014 đến tháng 8 năm 2021, ông Hình với vai trò Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đã nhận tiền hối lộ để ký duyệt cấp mã số đăng kiểm và giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động.
Cho các trung tâm đăng kiểm chưa đủ các điều kiện theo quy định.
Ngoài ra, ông Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát, trực tiếp nhận tiền hối lộ.
Nhằm bỏ qua sai phạm của nhiều trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan công an cũng đã xác định bốn đối tượng viết phần mềm để can thiệp trái phép vào cơ sở dữ liệu.
Và chỉnh sửa thông số kiểm định xe cơ giới rồi mang đem bán cho một số trung tâm đăng kiểm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Bốn bị can này đã bị khởi tố về tội sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho công cụ, thiết bị, phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Lượm.
Sinh năm 1965, chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo cơ quan công an, vào chiều ngày 16 tháng 1, sau khi nhậu xong.
Lượm chửi và đe dọa.
Đánh vợ là bà Thái Thị Vốn.
Lúc này Nguyễn Văn Cường sinh năm 1990 là con trai của ông Lượm bà Vốn.
Cũng mới đi nhậu về và khuyên can thì hai cha con xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Trong lúc xô xát, ông Lượm dùng dao đâm Cường nhiều nhát rồi quay về nhà nằm ngủ.
Đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm sau, bà Vốn phát hiện Cường tử vong cách nhà khoảng 40 mét.
Vào ngày hôm qua, Công an phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã truy xét thành công nhóm thanh thiếu niên.
Từ 16 đến 20 tuổi, trú quận Cẩm Lệ và quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, chuyên trộm cắp xe máy và nhiều tài sản khác trên địa bàn.
Nhóm này khai nhận lợi dụng sự sơ hở của một khách hàng tại một quán cà phê đã cùng nhau trộm cắp điện thoại trong quán.
Cũng như là thay nhau cảnh giới để bẻ khóa trộm cắp xe máy rồi tẩu thoát. Tài sản có được các đối tượng đem đi.
Cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Riêng đối tượng Nguyễn Quang Trí khai nhận đã thực hiện hơn chục vụ trộm cắp tài sản, vật chứng thu giữ được gồm 4 xe máy và một điện thoại di động.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Cẩm Lệ điều tra mở rộng.